Tòa án Nhân dân tp Hải Dương, tỉnh Hải Dương vào ngày hôm qua tổ chức phiên tòa xét xử vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Đối với bị cáo Đào Duy Tùng, sinh năm 1989, ở phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp, trong thời gian từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 năm 2021.
Đào Duy Tùng xuất cảnh và lưu trú tại thủ đô Viêng Trăng của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
tiếp xúc với nhiều bệnh nhân nhiễm covid mười chín
Ngày 22 tháng 4, Tùng nhập cảnh trái phép về Việt Nam nhưng không tuân thủ các quy định về khai báo y tế và cách ly y tế.
Đối với trường hợp nhập cảnh trở về từ vùng dịch.
Đào Duy Tùng đã bị mắc covid mười chín và làm lây lan dịch cho chị Nguyễn Thị Tuyết.
Từ đó lây lan cho nhiều người khác trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo, người làm chứng và các quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Duy Tùng 18 tháng tù giam.